Đề án 641 về phát triển thể lực tầm vóc người Việt Nam giai đoạn hai nghìn hai mươi một.
Đã được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt, có ý nghĩa rất quan trọng trong việc phát triển thể lực tầm vóc người Việt Nam.
Để thúc đẩy các hoạt động của chương trình, Ban điều phối đề án đã phối hợp chặt chẽ với nhiều bộ ngành.
Địa phương huy động sự tham gia tích cực từ các nguồn xã hội hóa của cộng đồng.
Các doanh nghiệp và tổ chức cá nhân trong xã hội.
Nhằm đẩy mạnh đề án phát triển thể lực tầm vóc người Việt Nam.
Sáng nay 18 tháng 10 tại Hà Nội, Ban điều phối đề án 641, Tổng cục Thể dục Thể thao.
Và Công ty Cổ phần Đầu tư và Phát triển Hạ tầng Gia Hưng tổ chức lễ ký kết tài trợ.
Kinh phí tài trợ sẽ được sử dụng cho việc đào tạo cán bộ nguồn nhân lực.
Để phục vụ cho việc triển khai mô hình, hệ thống các bài tập thể dục với dụng cụ cho trẻ từ 3 đến 6 tuổi.
của đề án tổng thể phát triển thể lực tầm vóc người việt nam giai đoạn hai nghìn mười một hai nghìn ba mươi
Và thúc đẩy các hoạt động của chương trình 4 nhằm tuyên truyền giáo dục.
Nâng cao nhận thức và thay đổi hành vi xã hội về phát triển thể lực, tầm vóc người Việt Nam.